Các đoàn tàu khách các tuyến Thành phố Hồ Chí Minh đi Phan Thiết, Nha Trang, Đà Nẵng sẽ tiếp tục dừng khai thác thêm 20 ngày tới do dịch Covid-19 tiếp tục diễn biến phức tạp tại Thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh phía Nam.
Tạm dừng khai thác các tàu khách khu đoạn tới ngày 15 tháng 7.
Với các đôi tàu SE 21, SE 22 chặng Thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Nẵng, SNT1, SNT2 chặng Thành phố Hồ Chí Minh đi Nha Trang và SPT1, SPT2 chặng Thành phố Hồ Chí Minh đi Phan Thiết. Hành khách có vé đi tàu các ngày tàu tạm ngừng chạy liên hệ trả vé miễn phí tại ga của đường sắt.
Trước đó, các đoàn tàu này đã tạm dừng khai thác từ đầu tháng 5 và tháng 6 do dịch COVID-19 bùng phát lần thứ tư tại nhiều tỉnh thành phía Bắc, Đà Nẵng và hiện là thành.
trên tuyến đường sắt bắc nam
Trên tuyến đường sắt Bắc Nam chỉ còn khai thác thường lệ là hai đôi tàu khách chặng Hà Nội đi thành phố Hồ Chí Minh.
Các đoàn tàu khách khác được tạm dừng khai thác do dịch COVID-19.